Trước đó, tối ngày 19 tháng 5, chị Lê Thị Thiên Phương trú tại phường 7 thành phố Vũng Tàu đi làm về đến khu vực đường Trương Công Định, phường 7 thì bị Vũ chặn xe, dùng dao đe dọa cướp xe máy.
Sau 3 tuần tiến hành điều tra truy xét, đến ngày 11 tháng 6, các trinh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu đã bắt giữ Vũ tại một phòng trọ trên đường Bình Giã, thành phố Vũng Tàu. Kiểm tra trên người đối tượng thu giữ 8 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Tại cơ quan điều tra, Vũ khai nhận sau khi cướp xe của chị Phương đã bán được 21 triệu đồng, còn số ma túy trên Vũ mua với giá 3,8 triệu đồng để sử dụng.
Tự xưng là công an chìm, Nguyễn Văn Vĩnh, chú huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, thông tin có lô xe cần thanh lý với giá rẻ để gài nhiều người dính bẫy, chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Song hành vi của Vĩnh đã không thể qua mắt được cơ quan công an và đã bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự xưng là công an chìm công tác tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tháng 6 năm 2014, Vĩnh mang một chiếc xe máy Honda SH 150i bán cho ông Võ Văn Dự, chú huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với giá 44 triệu đồng và yêu cầu phải giữ kín vì đây là xe của đơn vị cấp.
Vĩnh làm giấy tờ giả đưa cho ông Dự.
Đến tháng 7 năm 2014, Vĩnh thông báo rằng công an thành phố Bà Rịa đang có 423 chiếc xe mô tô các loại cần bán đấu giá và Vĩnh sẽ đứng ra lo mọi chuyện nếu ông Dự đồng ý tham gia.
Vĩnh đã soạn một văn bản với nội dung ông Dự đã trúng đấu giá.
Ngày 26 tháng 12 năm 2014, Vĩnh đòi ông Dự chuyển 15 triệu đồng để bồi dưỡng cho lực lượng trong kho giữ xe và hứa sẽ đưa trước cho ông Dự hai chiếc xe.
Tuy nhiên, lấy lý do lô hàng trên tạm hoãn đấu giá vì có dấu hiệu tiêu cực nên không bán cho ông Dự nữa.
Đợi khi nào có người mua lô xe trên thì Vĩnh sẽ bán, sẽ lấy tiền về trả cho ông Dự.
Đến tháng 5 năm 2015, Vĩnh tiếp tục lừa sẽ giúp con gái của ông Dự vào học trường Công an Nhân dân.
Vĩnh phối hợp với một đối tượng tên Long chưa xác định được lai lịch, đóng giả là giáo viên của trường Công an Nhân dân, chiếm đoạt của ông Dự số tiền 70 triệu đồng.
Cùng với thủ đoạn trên, Vĩnh đã móc nối làm biển số giả và bán cho nhiều người những chiếc xe không rõ nguồn gốc, thu về hàng trăm triệu đồng.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, nạn nhân của những vụ cướp tài sản táo tợn gây hoang mang dư luận cũng lại chính là thủ phạm.
Chợt nghe thì tưởng chừng phi lý, nhưng sự thật này lại đang diễn ra khá phổ biến ở nhiều địa phương của tỉnh An Giang, phản ánh của nhóm phóng viên INTV tại thành phố Long Xuyên.
Ngày 8 tháng 6 năm 2016, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên tiếp nhận tin báo của Vũ Thị Thanh Xuân, cư trú tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Là kế toán của doanh nghiệp xăng dầu Lê Ngọc ở huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, bị đối tượng xấu khống chế cướp tài sản.
Theo tường trình, khoảng 15 giờ ngày 8 tháng 6.
Xuân được chủ doanh nghiệp giao 130 triệu đồng mang đến ngân hàng để giao dịch.
Trên đường đi thì bị hai thanh niên đi xe gắn máy mặc áo khoác đeo khẩu trang khống chế.
Buộc Xuân phải điều khiển xe đến nơi vắng, mở cốp xe, cướp toàn bộ số tiền và hai điện thoại di động.
Qua quá trình thẩm tra xác minh thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng đi đến cái nhận định là có khả năng là cái vụ cướp này là không có xảy ra trong thực tế.
Vì theo trình bày thì cái đoạn đường mà bị hại này bị đối tượng khống chế thì rất là xa.
Khoảng 7 km trên đoạn đường đó đi đó thì rất là nhiều cơ hội để mà cô này là thoát khỏi sự khống chế của đối tượng nhưng mà vẫn đi làm theo.
Qua thu thập chứng cứ kết hợp với biện pháp nghiệp vụ sắc bén của điều tra viên.
Chỉ sau 2 giờ, đối tượng Vũ Thị Thanh Xuân đã phải thừa nhận hành vi chiếm đoạt số tiền 130 triệu đồng của doanh nghiệp Lê Ngọc.
Tiêu xài vào mục đích cá nhân.
Sau đó đến cơ quan công an trình báo là bị cướp với mục đích là để hợp thức hóa số tiền nói trên.
Nó làm chung cho mình là cũng 5, 6 năm nay rồi thì thấy cũng tin tưởng.
Giao đi cũng số tiền cũng có khi cũng nhiều, có khi cũng ít, nhưng mà thấy đó giờ mỗi lần đếm tiền dư nó cũng về trả lại cho mình á.
Theo giờ gặp trường hợp này thì mình cũng phải nên sợ rồi, cũng phải cẩn thận hơn chứ sau này cũng phải tự mình đi rồi.
Đội cảnh sát hình sự cũng khuyến cáo đối với các công ty doanh nghiệp khi có đi giao dịch các số tiền lớn.
Mà giao cho nhân viên.
Đi thì mình cũng nên bố trí người thân trong gia đình, những người mình tin tưởng được.
Để nhằm tránh tạo cái sơ hở để cho các cái đối tượng lợi dụng vô đây.
Để nhằm chiếm đoạt tài sản và báo tin giả gây cho khó khăn cho cơ quan điều tra.
Trước đó, Công an phường Mỹ Thạnh cũng tiếp nhận tin báo của bà Diệp Thị Hương.
Chú phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, bị ba thanh niên bịt mặt khống chế.
Cướp của bà một chiếc lắc vàng 24K trọng lượng 3 chỉ và một đôi hoa tai.
Sau khi.
Nghiệm hiện trường, lực lượng công an xác định đây là vụ dựng hiện trường giả.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi, bà Hương khai nhận bị một người bán vé số lừa tiền.
Tuy nhiên sợ bị chồng mắng nên đã trói tay ra phía sau rồi truy hô giả bị cướp.
Qua nhiều vụ án cho thấy, dựng hiện trường giả xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Cho dù xuất phát từ động cơ mục đích nào thì hành vi này đều đáng bị lên án.
Bởi vì không chỉ gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Mà còn làm mất thời gian công sức của lực lượng chức năng.
Tiếp theo là một số thông tin về tội phạm trộm cắp tài sản ở Lạng Sơn và Đắk Nông.
Công an thành phố Lạng Sơn đã tạm giữ hình sự đối với Lương Văn Ngọc.
trú tại xã Hoàng Đông, thành phố Lạng Sơn về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, do thiếu tiền chơi điện tử nên Ngọc đã nảy sinh ý định đi trộm xe máy.
Khi đến trước cửa nhà số 129 đường Mỹ Sơn, phát hiện một xe máy đang dựng trên vỉa hè.
Chìa khóa vẫn cắm trong ổ, đối tượng Ngọc đã mở khóa lấy trộm xe máy.
Nhưng đang trên đường đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn tại tỉnh Đắk Nông, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Rút đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Lôi Văn Đoàn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Chú huyện Cư Rút để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra, vào khoảng tháng 6 năm 2015, Đoàn cùng ba đối tượng khác đến dãy tiêu.
Nhà ông Nguyễn Văn Khởi ở xã Cư Nia, huyện Cư Rút cắt trộm 350 dây tiêu trị giá gần 9 triệu đồng.
Rồi mang đi bán chia nhau tiêu xài.
Tuy nhiên, quá trình bắt giữ các đối tượng có liên quan, Lô Văn Đoàn đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 11 tháng 5 năm 2016, Lôi Văn Đoàn đã ra công an huyện Cư Rút đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thời gian qua, tại các vùng quê trên địa bàn tỉnh Quảng Nam liên tục xảy ra tình trạng kẻ trộm đột nhập.
Vào nhà người dân khi bà con đi vắng để trộm cắp, gây lo lắng bất an trong nhân dân.
Cùng với việc tích cực vào cuộc điều tra của lực lượng công an.
Thì việc phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc cũng đã góp phần ngăn chặn hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đối tượng Ninh Quốc Phong, chú xã Tam Thái, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Bị người dân bắt giữ giao cho lực lượng công an về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào lúc 14 h ngày 7 tháng 6 năm 2016, đối tượng Phong đã đi xe máy.
Lân la đến khu vực thôn Đại Hanh, xã Tam Đại, huyện Phú Ninh.
Phát hiện nhà bà Nguyễn Thị Thu Ba đóng cửa, không có người trông coi.
Nên đã cậy cửa đột nhập vào nhà để tìm tài sản trộm cắp.
Tuy nhiên, lúc này một người dân gần nhà bà Ba phát hiện một xe máy lạ.
Được dựng ở khu vực kín sau nhà bà Ba, có dấu hiệu khả nghi.
Nên đã theo dõi và bắt gọn đối tượng khi trở lại lấy xe để tẩu thoát.
Để đối tượng để xe và tôi phát hiện đối tượng, tôi bắt giữ.
Khi tôi đi làm đồng gì đó là tôi nghe họ nói có người có kẻ lạ đột nhập vô nhà tôi.
Tôi mới vô nhà thì tôi thấy lục ở kẻ trộm đó lục tung hết đồ trong nhà.
Tôi mở cửa ra thì tôi thấy có một chiếc xe ở ngoài trên trạm bơm.
Tôi nhờ Khánh giữ giùm chiếc xe lại cho tôi, tại vì tài sản trong nhà tôi mất hết.
Thời gian qua, trên địa bàn các vùng quê huyện Phú Ninh.
Liên tục xảy ra tình trạng mất trộm tài sản.
Nhiều gia đình bị mất trộm nhiều lần, gây lo lắng trong nhân dân, gây mất an ninh trật tự.
Tài sản mất trộm gồm từ tài sản có giá trị như xe máy, tiền bạc đến cả nông sản.
Thì nghi ngờ cùng thì cũng không biết ai vô ai, nhưng mà trừ lò bắt được đối tượng này thì tôi cảm thấy đỡ lo lắng.
Tình trạng lợi dụng mùa vụ để trộm cắp tài sản.
Sau đó trong trưa chiều nay, tại các tỉnh.
Ở khu vực Bắc Bộ, thời tiết không biến đổi quá nhiều.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, trong những ngày tới, trời mây thay đổi.
Ngày nắng, phía đông nam có nắng nóng, chiều tối và đêm ở phía tây khu vực.
Có khả năng có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ dao động từ 22 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn đối với các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, trong ngày mai.
Tại các tỉnh ở vùng núi vẫn tiếp tục xảy ra những cơn mưa rào rải rác vào đêm và sáng.
Còn đối với các tỉnh đồng bằng, thời tiết vẫn duy trì nắng và nóng.
Với mức nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến giao động từ 34 đến 37 độ.
Riêng một số nơi trong nội đô do hiệu ứng đô thị có thể vượt ngưỡng 38 độ.
Trời khá oi nóng nên quý vị mang theo các vận dụng tránh nắng khi tham gia giao thông.
Cũng như là uống đủ nước để tránh tình trạng mệt mỏi.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, tại khu vực này vẫn tiếp tục có nắng nóng trên diện rộng.
Mức nhiệt độ ban trưa phổ biến dao động từ 35 đến 38 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây như là Con Cuông, Tây Hiếu hay là Hương Khê ở Hà Tĩnh.
Nhiệt độ cao nhất có thể đạt ngưỡng 39 đến 40 độ.
Đợt nắng nóng lần này theo nhận định sẽ kéo dài đến khoảng ngày 15.
Sau đó từ ngày 16, nắng nóng có thể sẽ suy giảm dần.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày 13 đến ngày 15, trời mây thay đổi, có nắng nóng.
Chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 34 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với khu vực Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi.
Ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ban ngày giao động từ 30 đến 33 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn từ 21 đến 24 độ.
Lui xuống các tỉnh Nam Bộ, khu vực này vẫn tiếp tục.
Có mưa rải rác vào chiều tối, ban ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ ban trưa phổ biến giao động từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc các tỉnh ở miền Đông còn đạt ngưỡng nắng nóng.
với nhiệt độ ban trưa xấp xỉ ngưỡng 35 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 15 và ngày 16, đới gió đông trên cao sẽ mang ẩm nhiều hơn đến khu vực này.
Nên mưa có khả năng sẽ tăng hơn cả về diện và lượng.